Sáng ngày 11 tháng 5 tại Bảo tàng Hải Phòng, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hải Phòng đã khai mạc trưng bày.
Bảo vật quốc gia, siêu tập An Biên với gần 500 cổ vật hiện vật quý hiếm với du khách và nhân dân.
Bảo tàng Hải Phòng sẽ mở cửa miễn phí đón nhân dân du khách tới chiêm ngưỡng, chiêm bái 18 bảo vật quốc gia.
Cùng gần 400 cổ vật quý hiếm qua các thời kỳ triều đại trong suốt hai thiên niên kỷ qua.
Các hiện vật được lựa chọn trưng bày có niên đại từ văn hóa Đông Sơn đến quốc gia Đại Việt thế kỷ 19.
Đặc biệt trong dịp này sẽ trưng bày bộ sưu tập hiện vật bằng vàng có tổng trọng lượng gần 4 lạng.
Gồm đôi vòng, một thẻ, một lá, bộ lá trầu, ba quả cau, chuỗi vòng 999 hạt, quạt, thẻ kim thánh. Rồi xuống điểm
Hai thẻ kim bài, hai hộp đựng sáp môi và ba đôi hoa tai.
Những hiện vật này được các nhà nghiên cứu tạm thời nhận định có từ thời nhà Nguyễn, khoảng năm 1920 đến năm 1900.
do một người
Người tên Phan Trần Trúc cung tiến tại đền Nghè thờ nữ tướng Lê Chân.
Trên các thẻ bài có các chữ Trung Thiên Thánh Mẫu, Trang Huy Thượng Đẳng Thần, Dực Bảo Trung Hưng, Phan Trần Trúc.
Ngày hội Háng Pò, hay người dân địa phương còn gọi là chợ tình Bắc Khuôn.
Là ngày hội truyền thống ở vùng đồng bào dân tộc Nùng, Tày, huyện Bình Gia nói riêng, tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 5 với nhiều hoạt động văn hóa thể thao độc đáo.
Thu hút đông đảo nhân dân, du khách gần xa.
Cứ mỗi dịp từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 4 âm lịch để ôn lại chuyện tình của nàng tiên Thác Đăng Mò về làm dâu của thủy thần Vàng Cái Khăn.
Các chàng trai cô gái dân tộc Nùng Tày lại hẹn nhau về địa điểm ngã ba sông suối Pác Khuông để cùng kết mối duyên qua lời Sli câu lượn.
Ngày hội Háng Pò năm 2024 được tổ chức với nhiều hoạt động như trình diễn múa sư tử, trình diễn hát quan làng.
Đám cưới người Tày, trình diễn hát cò lẩu đám cưới người Nùng.
Trình diễn trò diễn sĩ nông công thương trong lễ hội cầu mùa, trình diễn nấu rượu, đan lát thủ công.
Làm trang phục truyền thống dân tộc, các trò chơi dân gian truyền thống.
Ngày hội Háng Pò được tổ chức hàng năm nhằm gìn giữ, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Phát triển du lịch, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội địa phương.